Đáng chú ý là vụ ngộ độc khiến 568 người phải nhập viện ở Đồng Nai.
Mới đây nhất, 400 công nhân tại khu công nghiệp Khai Quang, tỉnh Vĩnh Phúc cũng phải nhập viện.
Với những biểu hiện như là đau bụng, ói mửa và tiêu chảy.
Nhiều vụ ngộ độc tập thể, số người nhập viện lớn, có trường hợp cũng đã nguy kịch.
Thậm chí là tử vong, đã tiếp tục gióng lên một hồi chuông cảnh báo về an toàn thực phẩm.
Chọn việc ăn hàng quán ngoài đường là thói quen của nhiều người.
Rất dễ dàng để mua được các loại thực phẩm đã được chế biến sẵn.
Bày bán đa dạng như bánh mì, cơm cuộn, bún thịt nướng, bánh canh, xôi, bánh rán.
Rẻ và tiện lợi nên các loại thức ăn này được nhiều đối tượng khách hàng lựa chọn.
Đặc biệt là bữa ăn sáng.
Con đi làm, còn thì con ở đi, con đi ăn sáng ngoài đường. Lâu lâu thì con ăn súp, còn lâu lâu thì con ăn cơm, lâu con ăn.
Sáng dậy là đi ngoài do không có thời gian ở nhà mình nấu nên mà cho bé đi ăn ngoài thôi.
Mấy quán đây mình ăn hồi giờ thì không sao, mình đừng có cho cháu ăn mấy cái cô mà bán trước trường là được.
Mấy cô đây là bán lâu năm giờ nên mình vẫn yên tâm cho cháu dùng.
Không ai biết những món ăn trên được thực hiện từ bao giờ với nguyên liệu ra sao.
Chỉ có một điều chắc chắn rằng nó được phơi hàng giờ dưới thời tiết oi bức.
Mà không được bảo quản ở nhiệt độ thích hợp.
Theo các chuyên gia y tế, thời tiết nắng nóng là môi trường thuận lợi để vi khuẩn sinh sôi, phát triển.
Dẫn đến thực phẩm mất đi các chất dinh dưỡng, mất an toàn vệ sinh, dẫn đến nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Trong đó, nhiệt độ từ 37 đến 40 độ C là điều kiện lý tưởng để vi khuẩn phát triển mạnh với cấp số nhân.
Gấp 3 lần so với thời tiết bình thường.
Một số loại thực phẩm dễ nhiễm vi khuẩn Salmonella như thịt gia cầm.
Và các sản phẩm từ thịt, trứng, sữa.
Ngoài ra, các yếu tố góp phần gây ra ngộ độc như bảo quản thức ăn ở nhiệt độ phòng trong thời gian quá lâu.
Nhiệt độ hâm nóng chưa đạt yêu cầu, bảo quản thực phẩm làm lây nhiễm chéo.
Thực phẩm bị nhiễm bệnh, chạm tay vào thực phẩm đã chế biến sẵn.
Cái bệnh ngộ độc thực phẩm này thì cái triệu chứng nó có thể là ban đầu chưa rõ ràng.
Ví dụ bệnh nhân có những cái triệu chứng về sốt siêu vi hoặc là viêm dạ dày.
Thì nó cũng hoặc là một số bệnh lý mãn tính khác gây mệt mỏi.
Thì nó cũng sẽ có những triệu chứng tương tự và bệnh nhân chủ quan và bỏ qua.
Thứ hai nữa là ngộ độc thực phẩm là một bệnh lý cấp tính và có diễn biến nhanh nếu.
Hoặc là trong trường hợp nặng thì gây diễn biến nhanh, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Cho nên nhiều người bệnh vẫn chưa có được những kiến thức xử trí ban đầu.
Hoặc là những cái kiến thức để mình nhận biết sớm.
Để mình có thể xử trí ban đầu trước khi vào bệnh viện.
Để đỡ được cái tình trạng mà nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe nhiều hơn.
Thứ ba nữa là cái kiến thức về an toàn thực phẩm.
Cũng như kiến thức về các bệnh lý về ngộ độc thực phẩm của đa số những người dân.
Thì vẫn còn có một số hạn chế.
Du lịch hè năm nay đang bước vào mùa cao điểm.
Hải sản là món ăn giàu dinh dưỡng được nhiều người yêu thích lựa chọn.
Tuy nhiên, lượng khách tăng đột biến khiến cho hàng quán phục vụ.
Không đảm bảo được vệ sinh như ngày thường.
Trong khi hải sản là loại thực phẩm có nguy cơ nhiễm khuẩn cao.
Bởi chứa nhiều đạm. Đây là nguyên nhân gây ra rất nhiều vụ ngộ độc.
Trong các bữa ăn thường ngày cũng như các tiệc hay là những cái buổi liên hoan thì hải sản luôn luôn là một cái lựa chọn mà hàng đầu và được ưu tiên. Thứ hai là hải sản có rất là nhiều loại và nhiều cái cách chế biến. Thì khi mà trong mùa hè này á, thì chúng ta chế biến chưa đúng.
Ví dụ như là các dụng cụ chế biến này chưa đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm này.
Hoặc là một số trường hợp là chế biến hoặc là người ta có thể ăn sống này.
Hoặc là để lẫn lộn giữa thực phẩm sống và chín.
Hoặc là khi mà chế biến như vậy thì cái thời gian mà bảo quản quá lâu.
Trong mùa hè này thì dẫn đến là hải sản là phân hủy và dễ gây ngộ độc.
Đồng thời thì có một số loài hải sản.
Nếu như mà chúng ta không có chế biến.
Đúng cách thì nó cũng có sẵn độc tố ở trong một số loài hải sản đó.
Ví dụ sữa này hoặc là một số loài cá nó có thể gây ngộ độc cho chúng ta.
Mới đây, phòng khám đa khoa khu vực Mũi Né tiếp nhận một số bệnh nhân nhập viện.
Nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Chiều tối ngày 12 tháng 5, những người này ăn tối tại một nhà hàng.
Ở phường Hàm Tiến, Phan Thiết.
Đến đêm, một số người tiếp tục xuống bãi biển gọi thêm đồ ăn để ăn nhậu.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, nhiều người xuất hiện.
Biểu hiện đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy.
Đến chiều ngày 13 tháng 5, tổng số ca nhập viện lên tới 52 người.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vòng một thời gian ngắn.
Trên cả nước liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm quy mô lớn.
Trước thực tế trên, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố về việc ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm.
Các cơ quan chức năng ở nhiều địa phương đang nỗ lực ra quân.
Thanh tra, kiểm tra, kiểm soát an toàn thực phẩm.
Phóng viên đã ghi nhận thực tế tại Đà Nẵng.
Chợ Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Định kỳ mỗi tháng, ban quản lý các chợ quận Sơn Trà tiến hành lấy mẫu test nhanh.
Các mặt hàng giò trà và thực phẩm tinh bột.
Việc lấy mẫu ngẫu nhiên như thế này sẽ tầm soát được nguy cơ sử dụng hàn the, phóc môn.
Đây là những chất độc hại ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Thường xuyên sử dụng cái bộ kit xét nghiệm nhanh thực phẩm của Bộ Công an cung cấp.
Để test các thực phẩm tại chợ.
Trong năm chia và nhiều đợt, đặc biệt là trong cái dịp mà tháng an toàn thực phẩm này.
Chúng tôi là đã tổ chức test các mẫu test nhanh.
Trong đó chú trọng nhất là cái mẫu hàn the và formaldehyde.
Thời gian vừa qua là có một số trường hợp đã phát hiện trong địa bàn thành phố.
Tại các cơ sở kinh doanh thực phẩm, việc kiểm tra cũng được duy trì.
Đa phần các cửa hàng đều đáp ứng được các tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Như nguồn gốc, cách phân loại.
Bố trí thực phẩm, tránh nguy cơ lây nhiễm chéo dẫn đến ngộ độc thực phẩm. Những cái hàng mà bao bì đóng gói sẵn thì bên công ty chúng tôi có sắm những cái tủ riêng. Những cái tủ này thì là chúng tôi luôn luôn là kiểm tra nhiệt độ và theo sử bảo quản theo đúng như hướng dẫn của nhà sản xuất đưa ra.
Đà Nẵng hiện có hơn 21.000 cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống các loại.
Cao điểm tháng hành động, Ban Quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố.
sẽ tập trung vào các cơ sở kinh doanh
Thanh tra, kiểm tra, giám sát toàn diện công tác bảo đảm an ninh.
An toàn thực phẩm, kiên quyết xử lý vi phạm.
Tổng thanh kiểm tra các nhà hàng trong khách sạn và các cơ sở cung cấp dịch vụ.
Cho các dịch vụ du lịch và đã làm trước rồi.
Cho nên là để tạo một cái thời gian đủ lớn để cho người ta thay đổi hành vi.
Và thay đổi chất lượng dịch vụ.
Tại Đà Nẵng đã từng xảy ra nhiều trường hợp.
Du khách ngộ độc theo đoàn phải nhập viện điều trị.
Do đó, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Mỗi cơ sở kinh doanh cần tự nâng cao nhận thức về tầm quan trọng.
Của vệ sinh an toàn thực phẩm để du khách đến với thành phố yên tâm.
Về chất lượng dịch vụ tại đây.
Kính thưa quý vị và các bạn, an toàn vệ sinh thực phẩm liên quan trực tiếp.
Đến sức khỏe của mỗi cá nhân.
Vì vậy không chỉ trông chờ vào lương tâm của những người bán.
Hay chờ đợi vào công tác kiểm tra, quản lý của cơ quan chức năng.
Chính người tiêu dùng phải nâng cao ý thức để bảo vệ sức khỏe của bản thân mình.
Đừng vì sự tiện lợi, giá rẻ mà sau này có thể trả giá đắt bằng sức khỏe của bản thân.
Đến đây thì thời lượng phát sóng của chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đã hết.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.